Trong thời gian vừa qua xảy ra không ít vụ án liên quan đến hoạt động đòi nợ núp bóng danh nghĩa các công ty tài chính, công ty luật.
Nhưng thực chất là các đường dây tội phạm hoạt động có tổ chức và đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Ghi nhận chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã liên tiếp triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm.
Hoạt động đòi nợ kiểu xã hội đen với thủ đoạn như là đe dọa, chửi bới, khủng bố tinh thần, cắt ghép ảnh, cắt ghép clip để bôi nhọ danh dự nạn nhân.
Tất cả nhằm tạo sức ép để buộc khách hàng phải trả tiền.
Người phụ nữ này không hề vay nợ tiền của ai hay tổ chức nào.
Nhưng trong một thời gian dài, chị liên tục bị các số điện thoại lạ gọi đến quấy nhiễu, đe dọa, phải thúc ép một người quen trả món nợ cho các đối tượng này.
Chị cảm thấy rất bức xúc vì cuộc sống bị đảo lộn, bất an.
Tôi thường xuyên bị các đối tượng gọi điện đến để đòi nợ trong khi bản thân tôi không nợ nần ai.
Bất kể có một khoản nợ xấu nào là.
Không có, không hề vay mượn gì.
Nhưng mà rất hay gọi điện đến mà làm ảnh hưởng đến đời sống rất là nhiều, tức là gọi liên tục.
Từ những thông tin trình báo của nhiều người dân tại Hà Nội về tình trạng bị các đối tượng gọi điện đe dọa đòi các khoản nợ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Tính đến nay, ban chuyên án đã khởi tố tạm giam 31 bị can để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong giai đoạn gần đây thì cũng thấy là rất nhiều bị hại.
Cũng như là người dân bị các đối tượng gọi điện đe dọa cũng như là cắt ghép hình ảnh.
Bêu xấu lên mạng xã hội.
Chúng tôi cũng đã cố gắng xác minh và quyết tâm sao xác minh để làm rõ các đối tượng cũng như các công ty.
Có hành vi cưỡng đoạt tài sản cũng như là cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và kiên quyết để xử lý triệt để.
Cơ quan công an đã làm rõ trong đường dây này, Trần Hồng Tiến, 49 tuổi.
Trú tại tp Hcm là giám đốc điều hành hoạt động của hệ thống công ty đòi nợ.
Trần Hùng Tiến cùng một số đối tượng khác thành lập 7 công ty với hơn 100 nhân sự có nhiệm vụ gọi điện đòi nợ.
Các công ty này thường mua các khoản nợ mà khách hàng đã vay của công ty tài chính.
Và một số tổ chức tín dụng khác nhưng không có khả năng trả.
Giá mỗi gói nợ bằng khoảng từ 12 đến 15% tổng số tiền khách nợ.
Từ khi luật đầu tư sửa đổi quy định cấm các doanh nghiệp dịch vụ đòi nợ thuê có hiệu lực.
Thì nổi lên tình trạng một số ngân hàng, một số công ty tài chính được cấp phép hoạt động cho vay.
Có quy định chặt chẽ về việc xử lý và thu hồi pháp luật.
Tuy nhiên, quá trình thu hồi nợ đối với các khoản vay khó đòi, nhất là khoản vay tín chấp.
Một số công ty lấy danh nghĩa là tư vấn pháp lý và hỗ trợ quyền thu hồi nợ.
Thì sử dụng nhân viên gọi điện nhắn tin cho các khách vay.
Yêu cầu là trả tiền và gọi điện là đe dọa cũng như là gọi điện với những người thân trong gia đình của người vay ấy.
Và cắt ghép các hình ảnh đăng tải lên mạng, mục đích là bôi xấu, bôi nhọ và hạ uy tín để cho người vay buộc phải trả tiền.
Dữ liệu từ hệ thống quản trị của các công ty cho thấy, từ tháng 7 năm 2018 đến hết năm 2019.
Nhóm đã thu mua hơn 330.000 hợp đồng vay nợ, có tổng.
Đã đòi được khoảng 500 tỷ đồng.
Thực tế cho thấy đã có hàng nghìn người dân là nạn nhân của các đường dây tội phạm này.
Họ không có bất cứ khoản nợ nào.
Theo đó, trong thời gian tới, lực lượng công an cả nước sẽ tiếp tục đấu tranh chấn áp mạnh với loại tội phạm này.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm để tạo sức răn đe.